Bệnh viện Thống nhất tp hcm đã đưa ra thông tin cảnh báo về tình trạng loạn nhịp gia tăng trong thời gian gần đây.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Quốc Cường, phó khoa nhịp tim, Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Chỉ trong thời gian ngắn gần đây, bệnh viện đã liên tiếp tiếp nhận các trường hợp bệnh nhân bị loạn nhịp.
QT dài, đặc biệt có bệnh nhân suýt đột tử khi chỉ mới 18 tuổi.
Theo đó, các bệnh trẻ tuổi nhất đó là một nữ bệnh nhân 18 tuổi.
Bệnh nhân nhập viện vào ngày 23 tháng 1 trong tình trạng ngừng tim ngừng thở, khai thác bệnh sử được biết.
Trước đó bệnh nhân có sử dụng 3 viên thực phẩm chức năng tăng cân.
Trong lúc tập văn nghệ tại trường, bệnh nhân bỗng nhiên cảm thấy mệt, chóng mặt, hoa mắt.
Ngay sau đó, bệnh nhân té xuống và mất ý thức hoàn toàn, giãn đồng tử.
Bệnh nhân đã nhanh chóng được sơ cứu tại trường và chuyển sang bệnh viện để cấp cứu.
Tại bệnh viện, bệnh nhân được hồi sức tim phổi nâng cao và chuyển sang khoa hồi sức tích cực chống độc trong tình trạng hôn mê.
2 ngày sau, bệnh nhân tỉnh và chuyển tới khoa nhịp tim để tìm nguyên nhân gây ra hội chứng QT dài.
Sau quá trình kiểm tra, các bác sĩ xác định bệnh nhân bị hội chứng QT dài mắc phải do sử dụng thuốc thực phẩm chức năng tăng cân.
Sau khi xác định và cho bệnh nhân ngừng thuốc thì QT của bệnh nhân đã ngắn lại và trở lại bình thường.
Trên khoa loạn nhịp tim thì mình cũng đo lại điện tim, theo dõi điện tim 24 tiếng đồng hồ và mình cũng cho làm xét nghiệm gen.
Thì cũng không có thấy vấn đề về về QT dài, rối loạn nhịp cái QT dài này.
Thì từ đó thì tiến sĩ Khanh cũng như anh em trong khoa loạn nhịp nghĩ là chắc khả năng là do thuốc là chính.
Thì mình hỏi lại cái bệnh sử của bé thì bé có sử dụng một cái thuốc để tăng cân.
Vào giữa tháng 2 vừa qua, bệnh viện cũng đã tiếp nhận thêm 2 ca bị loạn nhịp do sử dụng thuốc mắc phải.
Theo đó, năm bệnh nhân 42 tuổi nhập viện trong tình trạng mất ý thức trong 1 đến 2 phút kèm cơn co giật.
Khai thác bệnh sử cho thấy bệnh nhân đang điều trị HIV và có sử dụng methadone.
Một trong những loại thuốc gây quy tê dài để cai nghiện sơ gan, viêm gan do rượu, di chứng tai biến mạch máu não.
Do bệnh nhân co giật nên các bác sĩ đã chuyển bệnh nhân lên khoa nội thần kinh để điều trị theo phác đồ động kinh.
Tuy nhiên, tình trạng bệnh không thuyên giảm nên các bác sĩ đã nghi ngờ bệnh nhân bị rối loạn nhịp nên đã mời khoa nhịp tim xuống để hội chẩn.
Sau khi hội trần, các bác sĩ phát hiện bệnh nhân có sử dụng thuốc methadone gây ra quy tê dài.
Đồng thời, ion đồ của bệnh nhân có nồng độ kali rất thấp.
Đây là hai điều kiện thuận lợi gây ra QT dài cho bệnh nhân, nên có những ngày bệnh nhân xuất hiện với những cơn ngất ngắn.
Ngay sau đó, bệnh nhân đã nhanh chóng được bù điện giải và giảm liều thuốc cai nghiện xuống.
Hiện tại, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.
Trường hợp tiếp theo là một cụ bà 72 tuổi có sử dụng thuốc để điều trị dối loạn nhịp.
Đồng thời bệnh nhân có tiền căn ung thư gan, rung nhĩ, viêm gan B, đái tháo đường tuýp 2.
Sau khi xác định và chẩn đoán bệnh QT dài, các bác sĩ đã tiến hành cho bệnh nhân ngừng sử dụng thuốc và bù điện giải.
Bệnh nhân hiện tại đã ổn định và được chuyển lên khoa ca gan để tiếp tục điều trị.
Tiến sĩ bác sĩ Trương Quang Khanh, trưởng khoa nhịp tim Bệnh viện Thống nhất cho hay.
Độ tuổi có thể phát hiện ra hội chứng QT dài là 14 tuổi.
Nhưng cho tới nay, ca bệnh 18 tuổi mắc hội chứng QT dài này là ca nhỏ tuổi nhất mà bệnh viện từng tiếp nhận.
Theo đó, rối loạn nhịp hay còn được gọi là QT dài có thể gây ra đột tử cho bệnh nhân.
Thông thường bệnh nhân bị rối loạn nhịp, hai nguyên nhân chủ yếu đó là do bẩm sinh, di truyền trong gia đình và do mắc phải. Thì đa số thì.
Là do sử dụng thuốc thì mình phải tầm soát nó, phải lưu ý nó.
Thì khi mình sử dụng một số nhóm thuốc như lưu ý đó là một số thuốc.
Thứ nhất là cái thuốc về chống loạn nhịp, thứ hai là một số thuốc về kháng sinh.
Một số thuốc mà thường sử dụng như kháng histamin.
Thì một số những thuốc đó nó lại liên quan đến cái hội chứng QT dài này.
Kết hợp chung với những trường hợp là mình rối loạn điện giải.
Giống như trường hợp mình tiêu chảy kéo dài, giảm kali hoặc giảm magie.
Kết hợp chung với nhau làm cho cái hội chứng QT dài xuất hiện.
Gọi là bẩm sinh.
Thành ra mình phòng ngừa có thể dựa vào cái việc mà dựa vào triệu chứng của bệnh nhân.
Và thứ hai là nên đo cái điện tâm đồ là một cái phương tiện mà thường dễ dàng chúng ta làm được.
Nguy cơ mắc hội chứng QT dài ở phụ nữ cao hơn nam giới 2 ba lần.
Trưởng khoa nhịp tim Bệnh viện Thống nhất cảnh báo, hội chứng QT dài mắc phải.
Có liên quan tới vấn đề sử dụng thuốc hoặc dối loạn điện giải.
Làm cho bệnh nhân rơi vào cơn loạn nhịp gây ra đột tử.
Theo đó, các nhóm thuốc gây loạn nhịp như thuốc hướng thần, thuốc bao tử, thuốc kháng sinh, thuốc điều trị loạn nhịp.
Vậy nên, đối với những trường hợp sử dụng thuốc cần phải theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ.
Sau khi sử dụng thuốc, nếu cảm thấy choáng váng thì cần phải cẩn thận và nhớ ngay tới hội chứng QT dài.
Cần phải đo điện tim định kỳ cho bệnh nhân sử dụng thuốc có khả năng gây ra quy tê dài.
Theo các bác sĩ, có hơn 50 loại thuốc, trong đó có rất nhiều loại phổ biến.
Có thể kéo dài khoảng QT cho người khỏe mạnh, gây ra hội chứng QT kéo dài, được gọi là QT dài do thuốc.
Thuốc có thể kéo dài khoảng thời gian QT và dối loạn nhịp tim bao gồm.
Một số loại thuốc kháng sinh, thuốc chống trầm cảm, thuốc kháng histamin, thuốc lợi tiểu, thuốc tim mạch.
Như thuốc hạ cholesterol, thuốc tiểu đường cũng như một số loại thuốc kháng nấm và chống loạn thần.
Những người phát triển hội chứng QT dài do dùng thuốc cũng có thể gây ra một số khuyết tật di chuyển trong tim.
Làm cho chúng dễ bị gián đoạn nhịp tim do uống thuốc và gây ra các khoảng QT kéo dài.
Nhiều người bị hội chứng QT dài không có bất kỳ dấu hiệu triệu chứng nào, họ có thể chỉ nhận thức được.
Tình trạng của họ từ kết quả điện tâm đồ ECG được thực hiện do một lý do không liên quan.
Bởi vì có lịch sử gia đình hội chứng QT kéo dài hoặc kết quả thử nghiệm di truyền.
Đối với những người có trải nghiệm với những dấu hiệu triệu chứng của QT kéo dài, các triệu chứng phổ biến nhất bao gồm.
Ngất xỉu, đây là dấu hiệu phổ biến nhất trong hội chứng QT dài.
Ở những người bị độ chứng QT dài, cơn ngất là do nhịp tim đập tạm thời, thất thường.
Những cơn ngất xỉu có thể xảy ra đang vui mừng, giận dữ hoặc đang sợ hãi hoặc đang trong lúc tập thể dục thể thao.
Ngất xỉu ở những người bị hội chứng QT kéo dài có thể xảy ra mà không có cảnh báo, mất ý thức sau khi bị giật mình bởi điện thoại đổ chuông.
Sau dấu hiệu và các triệu chứng sắp ngất xỉu sẽ bao gồm.
Hoa mắt, đập nhanh, loạn nhịp tim không đều, yếu và mở mắt.
Tuy nhiên, trong hội chứng QT dài, dấu hiệu cảnh báo như vậy trước khi ngất xỉu là bất thường.
Hội chứng QT dài có thể gây ra động kinh.
Nếu tim vẫn tiếp tục thất thường, não bộ sẽ trở nên ngày càng mất oxy, điều này sau đó có thể gây ra co giật, đột ngột tử vong.
Thông thường, nhịp tim trở lại bình thường.
Tuy nhiên, nếu điều này không xảy ra một cách tự nhiên và khử rung chuyển về nhịp tim bình thường kịp thời, cái chết đột ngột sẽ xảy ra.
Các dấu hiệu và triệu chứng của hội chứng QT dài di truyền có thể bắt đầu trong những tháng đầu tiên trong cuộc sống hoặc cũng có thể cuối tuổi trung niên.
Hầu hết những người trải nghiệm dấu hiệu của triệu chứng QT kéo dài có những triệu chứng đầu tiên vào thời điểm đến 40 tuổi.
Hiếm khi dấu hiệu triệu chứng của hội chứng QT kéo dài có thể xảy ra trong giấc ngủ hay vừa thức dậy.
Nên gặp các bác sĩ nếu đột nhiên hoạt động thể chất, mất hứng thú tình cảm hoặc khi sử dụng bất kỳ một loại thuốc nào mới.
Những người có nguy cơ bị mắc hội chứng QT dài sẽ bao gồm.
Trẻ em, thanh thiếu niên và người lớn khi bị ngất không giải thích được, chết đột ngột, tai nạn khác gần đây không thể giải thích được, động kinh không giải thích được hoặc có tiền sử bị ngừng tim.
Những người có người thân trong gia đình bị mắc hội chứng quy tê dài.
Hội chứng QT dài thường không được chẩn đoán hoặc chẩn đoán sai một cách chứng rối loạn, chẳng hạn như động kinh.
Những người có ít maze, kali hoặc canxi trong máu.
Kali, magie và canxi là tất cả khoáng chất quan trọng cho sức khỏe của hệ thống tim mạch.
Kéo dài khoảng thời gian QT không bao giờ có thể gây ra bất kỳ vấn đề nào.
Tuy nhiên, căng thẳng về thể chất hoặc tinh thần có thể gây nên một trái tim nhạy cảm với khoảng QT kéo dài, gây ra nhịp điệu của tim không ra khỏi kiểm soát, gây đe dọa tới tính mạng, nhịp tim không đều, loạn nhịp bao gồm.
Xoắn đỉnh, loạn nhịp tim này có thể là thời điểm tâm thất đập nhanh, làm cho sóng trên màn hình điện tâm đồ bị xoắn.
Rung thất, tình trạng này sẽ làm cho tim thất đập quá nhanh, rung không còn bơm máu.
Trừ khi được sốc lại nhịp tim bình thường bằng thiết bị gọi là máy khử rung tim, rung thất có thể dẫn tới tổn thương não và gây ra tử vong.
Các bác sĩ khuyên cáo với những trường hợp mắc hội chứng QT dài rõ ràng hoặc nghi ngờ mắc phải hội chứng QT dài, gia đình từng có người bị mắc QT dài cần phải được đưa tới trung tâm có chuyên khoa tim mạch để tầm soát đánh giá nguy cơ.